Bình Nhưỡng cực lực lên án cuộc tập trận quân sự điên cuồng liều lĩnh của Mỹ và Hàn Quốc, cũng như kêu gọi hai nước này chấm dứt hành động. Người phát ngôn trên cho rằng các cuộc tập trận như vậy không bao giờ có thể mang tính phòng thủ mà là hoạt động chuẩn bị cho việc xâm lược Triều Tiên. Tuyên bố đồng thời chỉ ra quy mô ngày càng mở rộng của hoạt động và sự tham gia của 11 quốc gia thành viên trong Bộ Tư lệnh Liên Hiệp Quốc đóng tại Hàn Quốc. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc bác bỏ tuyên bố của Triều Tiên, nói rằng cuộc tập trận của họ và đồng minh mang tính chất phòng thủ nhằm đối phó với những hành động khiêu khích và gây hấn của Triều Tiên. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết trong một tuyên bố, nếu Triều Tiên dùng cuộc tập trận làm cái cớ để thực hiện hành động khiêu khích trực tiếp, chúng tôi sẽ có những phản ứng áp đảo ngay lập tức, mạnh mẽ và cho đến cùng. Cuộc tập trận Freedom Shield dự kiến sẽ kết thúc vào ngày
bộ quốc phòng hàn quốc cho biết trong một tuyên bố nếu triều tiên dùng cuộc tập trận làm cái cớ để thực hiện hành động khiêu khích và cho đến cùng
Theo truyền thông nhà nước Triều Tiên. Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tôn Vệ Đông đã có chuyến thăm thủ đô Bình Nhưỡng của Triều Tiên.
Ông Tôn đã gặp Ngoại trưởng Choe Son Hui của Triều Tiên hôm 26 tháng 1 sau khi gặp người đồng cấp Park Myung Ho một ngày trước đó.
Đưa tin về cuộc gặp gỡ giữa ông Tôn và bà Châu, hãng thông tấn KCNA của Triều Tiên ngày 27 tháng 1 cho biết hai bên đã đồng ý tiếp tục tăng cường hợp tác chiến thuật và cùng nhau bảo vệ các lợi ích cốt lõi chung.
Bản tin cũng cho biết cuộc gặp diễn ra trong bầu không khí thắm tình đồng chí và hữu nghị, lưu ý rằng năm nay đánh dấu kỷ niệm 75 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Triều Tiên và Trung Quốc.
Cuộc gặp diễn ra sau khi Ngoại trưởng Châu trở về từ thủ đô Moscow của Nga.
Trong chuyến đi, bà đã gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov, cho thấy quan hệ song phương ngày càng sâu sắc hơn.
Trung Quốc hôm 26 tháng 1 cũng cho biết Bắc Kinh và Bình Nhưỡng đã cam kết tăng cường liên lạc chiến lược ở mọi cấp độ và tái khẳng định lập trường không thay đổi.
Về việc làm sâu sắc thêm quan hệ song phương khi Thứ trưởng Tôn gặp người đồng cấp Park tại Bình Nhưỡng.
Ông Tôn đến Bình Nhưỡng hôm 25 tháng 1, đi qua thành phố Sinuiju ở biên giới hai nước.
Đây được xem là chuyến thăm đáp lễ sau khi Thứ trưởng Park Myung-ho đến Trung Quốc vào tháng trước. Triều Tiên đã tăng cường đáng kể quan hệ với Nga và Trung Quốc kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng nổ vào tháng 2 năm 2022, cũng như trong lúc căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gia tăng thời gian gần đây. Cũng tại thời điểm này, nhà lãnh đạo Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong-un kêu gọi sửa đổi hiến pháp để xác định Hàn Quốc là kẻ thù chính, đồng thời luật hóa quyết tâm chiếm đóng toàn.